Với việc xây dựng và thực hiện các chương trình, kế hoạch ngắn hạn, tập trung vào những nhiệm vụ cụ thể cấp bách trước mắt, giải quyết dứt điểm những việc đã rõ, đã chín, đoàn kết, thống nhất, phối hợp, kết hợp đồng bộ nhịp nhàng, phân công nhau đi địa phương, các ngành, các lĩnh vực, đi nước ngoài một cách đồng bộ, hợp lý, ăn khớp. Đồng thời phát huy vai trò trách nhiệm của các cơ quan kiểm tra của Đảng, thanh tra kiểm toán của nhà nước, trách nhiệm giám sát của nhân dân.